Cần đưa ra phương án phát triển kết cấu hạ tầng năng lượng tối ưu cho quốc gia.
Trong quy hoạch tổng thể năng lượng.
Đó là ý kiến được đưa ra tại hội thảo lần hai.
Quy hoạch tổng thể về năng lượng quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Do Bộ Công Thương tổ chức vào ngày 11 tháng 11 tại Hà Nội.
Theo Bộ Công Thương, các quy hoạch phát triển của từng phân ngành năng lượng như điện.
Than, dầu khí, năng lượng tái tạo trước đây được các cơ quan khác nhau lập riêng rẽ.
Nên các quy hoạch này thiếu gắn kết, không tạo ra được một bức tranh chung cân đối và hài hòa.
Về các mục tiêu mà chiến lược phát triển năng lượng quốc gia đã đề ra.
Hơn nữa, những quy hoạch riêng rẽ tập trung nhiều vào phía cung cấp và ít chú ý vào phía tiêu thụ năng lượng.
Vì vậy, tại hội thảo, các đại biểu đã đóng góp các ý kiến về việc xây dựng phương án kết cấu hạ tầng năng lượng tối ưu.
Tái cơ cấu nền kinh tế sang các ngành sử dụng ít năng lượng và có giá trị cao.
Bộ Công Thương đặt mục tiêu quy hoạch năng lượng lần này giải quyết việc phát triển hài hòa các phân ngành năng lượng.
Đưa ra một quy hoạch mở hơn, tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động quản lý nhà nước trong ngành năng lượng.
Có những chính sách về an ninh năng lượng, chính sách riêng về phát triển năng lượng tái tạo, tiết kiệm hiệu quả năng lượng.